Ngày 21 tháng 7, đoàn công tác của Quốc hội do Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển làm trưởng đoàn.
Đã thăm làm việc tại tỉnh Sơn La về vấn đề an ninh nguồn nước, phục vụ sản xuất, sinh hoạt và quản lý an toàn hồ đập.
Tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển lưu ý tỉnh Sơn La cần thực hiện nghiêm các quy định của pháp luật.
Liên quan đến bảo đảm nguồn nước, phục vụ sản xuất sinh hoạt và quản lý an toàn hồ đập.
Tiến hành rà soát kiểm tra để có quy hoạch tổng thể liên quan đến thủy lợi, thủy điện.
Trong đó phải đặt vấn đề an ninh, an toàn nguồn nước, an toàn hồ đập là nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới.
Tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra, xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Đối với các hành vi vi phạm pháp luật trong lĩnh vực tài nguyên nước.
Trước đó, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển và đoàn công tác đã đi khảo sát thực tế công trình hồ thủy lợi.
Triềng Khoi tại xã Triềng Khoi, huyện Yên Châu và dự án hồ thủy lợi Bản Mòng, xã Hua La, thành phố Sơn La.